Với hành vi tụ tập gây dối trật tự công cộng trong đêm, một nhóm thanh niên vừa bị công an thành phố Hải Dương phát hiện và bắt giữ cùng với tang vật là rất nhiều hung khí gây án.
Vào khoảng 20 h ngày chín tháng 4, xuất hiện một nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô các loại mang theo hung khí, chạy tốc độ cao trên các tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Hải Dương.
Công an thành phố Hải Dương đã thành lập hai tổ công tác tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông, kịp thời áp sát bắt giữ các đối tượng.
Hai đối tượng đã được đưa về trụ sở và theo lời khai, các đối tượng hẹn nhau tại thành phố Hải Dương, sau đó điều khiển xe máy không biển kiểm soát hoặc che biển kiểm soát.
Cầm theo gậy tuyếp sắt, đinh ba và dao tập hợp thành một đoàn khoảng 20 người chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, hú còi vượt đèn đỏ qua các tuyến phố.
Đến 22 giờ cùng ngày, nhóm đối tượng gặp và gây sự với hai thanh niên đang điều khiển xe máy trên đường.
Một số đối tượng đã dùng hung khí mang theo tấn công làm một người bị thương.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.